Trong không khí vui xuân năm mới Kỷ Hợi 2019, hàng vạn người dân và du khách đã nô nức kéo về trung tâm huyện Chiêm Hóa, tỉnh Tuyên Quang để tham dự lễ hội Lồng Tông, ngày hội xuống đồng.
Đây là lễ hội truyền thống đặc sắc của đồng bào dân tộc Tày tỉnh Tuyên Quang, được tổ chức vào mùng 8 tháng Giêng âm lịch hàng năm, với mong ước cầu cho quốc thái dân an, nhà nhà yên vui hạnh phúc, mưa thuận gió hòa, mùa màng bội thu.
Lễ hội Lồng Tông năm 2019 của đồng bào dân tộc Tày tỉnh Tuyên Quang gồm hai phần, phần lễ và phần hội.
Phần lễ bắt đầu bằng việc rước chín mâm tồng từ đền Bách Thần về trung tâm sân vận động của huyện Chiêm Hóa với màn múa lân múa xuống đồng của những trai thanh nữ tú.
Các mâm tổng là các sản vật của địa phương để dâng tạ ơn các vị thần.
Sau đó thầy cả, người cúng chính của buổi lễ và các thầy giúp việc làm lễ đặt mâm tồng tạ ơn trời đất.
Cầu sự ấm no hạnh phúc cho mọi nhà.
Cuối phần lễ là nghi lễ xuống đồng với mong muốn đường cày may mắn đầu năm sẽ mang lại dân khang vật thịnh, mùa màng bội thu.
Ngày hôm nay là ngày mở đầu để xuống đồng trồng cấy, rồi thì là tất cả buôn bán, rồi thì công thương.
Tất cả ngày hôm nay gọi là ngày khởi hành đầu tiên.
Và cũng là lễ để tế trời.
Xin được cầu mưa thuận gió hòa, quốc thái.
Dân an, dân giàu nước mạnh.
Lễ hội của Chiêm Hóa đây thì nó có khác với các lễ hội của các nơi.
Là có lễ tế thần nông và lễ rước thần thánh về để chứng kiến cho lễ hội.
Sau phần lễ là đến phần hội với các trò chơi dân gian như tung còn kéo co, thi đấu bóng chuyền hơi.
Tạo không khí vui tươi trong dịp đầu xuân mới giữa các dân tộc trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang.
Bản thân em cũng như là tất cả mọi người.
Mong muốn một cái lễ hội đến một cái lễ hội với tâm trạng rất là vui tươi, phấn khởi, náo nức.
Và có rất là nhiều hy vọng, hy vọng một năm mới an khang thịnh vượng.
Một năm mới đầy đủ ấm no và hạnh phúc ạ, nhiều sức khỏe và mọi nhà được bình an ạ.
Đồng bào dân tộc Tày tỉnh Tuyên Quang có khoảng 160.000 người, chiếm 24% dân số.
Lồng Tông là lễ hội tiêu biểu của người Tày tỉnh Tuyên Quang.
Và đã được công nhận là di sản.
Văn hóa phi vật thể quốc gia, hiện tỉnh Tuyên Quang đang từng bước đưa lễ hội Lồng Tông.
Trở thành sản phẩm du lịch đặc thù trong mỗi dịp Tết đến xuân về.